Những con đường gập ghềnh, những ngọn núi treo leo là điều mà mỗi ngày các cô giáo mầm non ở vùng cao Sơn La phải vượt qua để đến trường.
Trên hành trình ấy, ngày qua ngày, họ đã gặp biết bao nhiêu khó khăn, nhưng những điều đó không thể ngăn cản các cô đến với công việc, đến với các học trò thân thương của mình.
Điểm trường Cán Tỉ là một trong những điểm trường nằm xa nhất trung tâm của trường mầm non xã Long Hẹ, huyện Thuận Châu.
Lớp học mầm non là ngôi nhà duy nhất ở khu vực này.
Ở đây có khoảng 40 học sinh thuộc 3 độ tuổi khác nhau, nhưng chỉ có duy nhất một giáo viên đứng lớp. Cô giáo Sùng Thị Pà, năm nay 24 tuổi, mới vào nghề được 2 năm, thì cũng chừng ấy thời gian là công tác ở điểm trường lẻ.
Đây là trường mà lần đầu mà tôi cũng là giáo viên mới nữa, nên là đi điểm lẻ như thế này thì tôi cũng rất là sợ.
Tôi cũng rất là sợ khi mà học sinh ở với tôi thì cũng không đáng bao nhiêu, nhưng mà khi học sinh về thì tôi ở một mình, điện thì không có và nước thì cũng không có nữa.
Nên là tôi phải đi ở với dân, ăn nhờ với dân.
Trường mầm non xã Long Hẹ, ngoài khu trung tâm trường còn có 4 điểm lẻ.
Khoảng cách từ trung tâm đến điểm trường xa nhất là hơn 40 km.
Ở các điểm lẻ, hệ thống cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn, có những nơi chưa được cấp điện.
Để các em có thể hiểu được, cô giáo phải nói tiếng phổ thông, vừa giảng dạy lại bằng tiếng dân tộc.
Trong cùng một lớp, nhưng giáo viên phải giảng dạy nhiều chương trình khác nhau để phù hợp với độ tuổi của các em.
Khó khăn là thế, nhưng tình cảm của học sinh.
phụ huynh vùng cao, cô vẫn luôn yên tâm giảng dạy. Luôn luôn quan tâm, giúp đỡ, động viên các chị em trong nhà trường bằng cách là chỉ có biết là động viên nhau thôi, bằng tinh thần để các cô cố gắng để bám trường, bám lớp, khắc phục khó khăn cho các đồng chí cán bộ giáo viên thì nhà trường phải phân.
Dù điều kiện công tác vẫn còn nhiều khó khăn, nhưng điểm chung của những cô giáo vùng cao đó là tình yêu thương học trò.
Nhờ có động lực đó, họ vẫn luôn cố gắng hết mình bám trường, bám bản, để trên những dẻo cao ngày ngày vẫn vang lên tiếng hát, tiếng cười của cô trò nơi đây.